Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận sáng 12 tháng 5.
Thoại điều khiển xe máy đi từ nhà đến thành phố Tuy Hòa để giải quyết công việc cá nhân.
Khoảng 10 giờ 20 phút cùng ngày, khi đang đi trên đoạn đường Nguyễn Hữu Thọ thuộc khu phố Ninh Tịnh 6.
Thì thấy bà Trang điều khiển xe máy đi theo hướng ngược lại.
Trên ba ga chiếc xe bà Trang có để một ví nên Thoại nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Khi bà Trang dừng xe trước cổng nhà thì Thoại điều khiển xe áp sát, dùng tay giật lấy ví của bà Trang rồi tẩu thoát.
Số tiền cướp được, Thoại sử dụng 800.000 đồng để mua một điện thoại di động.
Sau đó cùng vợ tiêu xài cá nhân.
Còn lại hơn 2,3 triệu đồng thì cất giấu trong nhà ở thôn Hòa Đa, xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Ngọc Thoại.
Lực lượng chức năng đã tạm giữ xe máy biển kiểm soát 78H1 125.
Cùng số tiền mà Thoại cướp giật được sau khi tiêu xài cùng một điện thoại di động.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đơn vị đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lầu Vũ Nhật Đăng, 28 tuổi, ngụ xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Để điều tra về tội sát hại người khác.
Lầu Vũ Nhật Đăng là kẻ đã dùng tuyếp sắt tấn công nhiều người ở Nha Trang.
Trong đó có một phụ nữ đã tử vong.
Theo điều tra ban đầu, sáng mùng 7 tháng 5.
Bà L ngụ thành phố Nha Trang đang đi bộ trên đường mùng 2 tháng 4, thành phố Nha Trang.
Thì bất ngờ bị một người đàn ông đi xe máy từ phía sau áp sát.
Dùng vật cứng tấn công vào vùng đầu khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Gây án xong, hung thủ tiếp tục lái xe máy bỏ đi.
Bà L được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong tại bệnh viện do bị chấn thương sọ não.
Sau khi vào cuộc truy xét, công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ Lầu Vũ Nhật Đăng.
Tại cơ quan công an, nghi phạm khai nhận hành vi của mình.
Hung khí gây án là tuyếp sắt.
Ngoài nạn nhân L, Lầu Vũ Nhật Đăng còn khai nhận đã dùng tuyếp sắt.
Tác động mạnh gây thương tích cho 5 nạn nhân khác.
Trong 3 ngày qua, tại xã Đất Mũi xảy ra hai vụ cháy nhà dân.
Có 8 căn bị cháy, ước tính ban đầu thiệt hại khoảng 1,3 tỷ đồng.
Theo đó, vụ cháy mới đây xảy ra tại nhà ông Hồ Chí Anh.
Sinh năm 1978 ở ấp Kinh Đào Đông, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, Cà Mau.
Vào khoảng 3 giờ ngày 15 tháng 5.
Ngay sau khi biết tin vụ cháy, các lực lượng chức năng trên địa bàn đã đến hỗ trợ chữa cháy.
Thiếu tá Đinh Hoàng Thân, đồn trưởng đồn biên phòng Đất Mũi.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau cho biết đã điều.
Cán bộ chiến sĩ đến hiện trường hỗ trợ nhân dân dập lửa.
Đến khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt.
Vụ cháy làm hư hại hoàn toàn căn nhà của gia đình ông Hồ Chí Anh.
Và làm hư hại vách của hai căn nhà liền kề, ước tính thiệt hại hơn 800 triệu đồng.
Hiện chưa xác định được nguyên nhân vụ cháy, các cơ quan chức năng liên quan đang làm rõ.
Trước đó vào khoảng 11 giờ ngày 13 tháng 5.
Tại ấp Mũi, xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển.
Cũng xảy ra một vụ cháy làm hư hại 5 căn nhà.
Trong đó có hai căn nhà đã bị cháy hoàn toàn.
Ước tính ban đầu vụ cháy làm thiệt hại hơn 500 triệu đồng.
Trong các vụ cháy này, lực lượng biên phòng đóng quân trên địa bàn xã Đất Mũi.
Đã có nhiều đóng góp, hỗ trợ người dân chữa cháy và khắc phục hậu quả.
Thưa quý vị, cách trung tâm thành phố Thanh Hóa khoảng 70 km về phía tây.
Điểm trường lẻ Xem Đót, trường tiểu học Xuân Thắng, xã Xuân Thắng.
Là một trong những điểm trường khó khăn nhất của huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Nhiều năm qua, hàng chục học sinh và thầy cô ở điểm trường này.
Đang dạy và học trong cảnh thấp thỏm bất an vì ngôi trường xuống cấp nghiêm trọng.
Mùa mưa nước rột tứ bề, mùa nắng nóng như đổ lửa.
Đã 4 năm gắn bó với điểm trường vùng cao này, cô Lò Thị Liên cho biết.
Trường được xây dựng cách đây gần 30 năm.
Sau một thời gian sử dụng, phần mái tôn, trần, tường, nền nhà đang bị hư hỏng nghiêm trọng.
Cô Liên chia sẻ, có những hôm trời mưa lớn, nước rột khắp lớp học.
Tôi và các em phải di chuyển lên nhà dân để lánh nạn.
Còn những ngày nắng thì nóng như lửa đổ.
Mỗi lần nhìn các em ngồi học, mồ hôi ra nhễ nhại, chúng tôi thấy thương vô cùng.
Theo cô Liên, không chỉ lớp học xuống cấp, tại điểm trường hiện nay còn tồn tại rất nhiều khó khăn.
Như không có sân vui chơi, không có nhà vệ sinh, giếng khoan.
Cô Liên tâm sự, sân vui chơi tập thể dục của các em hiện nay là nền đất.
Vào mùa mưa, cả khoảng sân bị ướt, sình lầy, không thể cho các em ra học thể dục và giải lao giờ ra chơi được.
Điều đáng nói là nhiều năm qua tại đây không có nhà vệ sinh khép kín.
Thầy cô và các học sinh phải đi nhờ nhà dân.
Không chỉ vậy, nước giếng khoan cũng bị hư hỏng đã lâu nhưng chưa có kinh phí sửa chữa.
Nên hiện nay không có nước sinh hoạt cho các em.
Thầy Hà Xuân Sang, hiệu trưởng của trường tiểu học Semdot cho biết.
Hiện nay nhà trường có hai khu lẻ là khu Xem Đót và khu Én.
Tại điểm trường Semdot hiện có hai phòng học bị xuống cấp nghiêm trọng.
Đa số học sinh nơi đây là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Hiện tại điểm trường Semdot có gần 70 học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 5.
Nhưng do thiếu phòng học nên có 37 học sinh lớp 1, 2, 3 học tại điểm trường lẻ này.
Số học sinh lớp 4, lớp 5 phải ra điểm trường chính để học.
Việc các học sinh phải ra điểm trường chính gặp rất nhiều khó khăn và vất vả.
Thậm chí là nguy hiểm vì có học sinh nhà cách điểm trường chính hơn 10 km.
Theo thầy Hà Xuân Sang, nếu có kinh phí xây dựng thêm một phòng học và nhà chờ giáo viên.
Sẽ giải quyết được câu chuyện các em không phải di chuyển.
Đường xa xôi để đến điểm chính học.
Nhưng vì điều kiện địa phương khó khăn nên nhiều năm qua tình trạng này chưa thể giải quyết được.
Thầy Sang bày tỏ, hiện tại nếu xây thêm một lớp học, các em có thể học tại điểm trường lẻ.
Ở điểm trường này cũng chưa có nhà chờ giáo viên.
Nên sau mỗi buổi học, các thầy cô phải ra điểm chính để nghỉ trưa, rất khó khăn vất vả.
Trao đổi với ông Bùi Văn Lượng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Xuân Thắng.
Ông Lượng cho biết, điểm trường Xem Đót là điểm trường còn khó khăn nhất của xã.
Lượng học sinh theo học tại đây lớn.
Theo ông Lượng, những năm gần đây điểm trường đang bị xuống cấp.
Ngoài ra nhiều em phải đi xa để đến điểm trường chính học.
Điều này khiến gia đình và các em gặp nhiều khó khăn.
Ban lãnh đạo xã mong muốn các cấp ngành chức năng chung tay ủng hộ, quan tâm.
Giúp đỡ nhà trường có điều kiện tu sửa lại điểm trường, xây thêm phòng học, đảm bảo an toàn cho các học sinh.
Sáng ngày 15 tháng 5, tại khu di tích Dục Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Triển lãm ảnh với chủ đề Cuộc sống đời thường của Bác Hồ đã chính thức mở cửa.
Phục vụ nhu cầu thưởng lãm của người dân và du khách.
Sự kiện do Bảo tàng Hồ Chí Minh chi nhánh tỉnh Bình Thuận tổ chức.
Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
mười tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Và 113 năm ngày Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước.
Mùng 5 tháng 6 năm 1911, mùng 5 tháng 6 năm 2022.
Theo đó, triển lãm tập trung giới thiệu hơn 40 ảnh tư liệu về những hình ảnh đời thường.
Những khoảnh khắc bình dị lúc sinh thời.
Của người như Chủ tịch Hồ Chí Minh chia kẹo cho các cháu thiếu nhi.
Trong buổi gặp mặt đầu năm mới tại Phủ Chủ tịch năm 1954.
Chủ tịch Hồ Chí Minh trẻ củi ở chiến khu Việt Bắc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh bón cơm cho cháu bé.
tại chiến khu việt bắc năm một nghìn chín trăm năm mươi
Chủ tịch Hồ Chí Minh làm việc ở giàn hoa Phủ Chủ tịch năm.
Các ảnh tư liệu đã minh chứng cho cuộc đời giản dị, thanh bạch, gần dân, trọng dân.
Chứa chan tình yêu thương con người, yêu lao động, thiên nhiên của người.
Hình ảnh Bác vẫn luôn thân thương và dung dị.
Trong bộ quần áo sờn vai với đôi dép cao su.
Khiến người xem không khỏi xúc động.
Một du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Có những tư liệu bình dị về Bác lần đầu chúng tôi mới được xem.
Như hình ảnh bác trẻ củi, câu cá, tập bơi.
Những tư liệu này giúp chúng tôi thêm yêu quý, kính trọng và biết ơn Bác.
Trong khuôn khổ triển lãm, ban tổ chức còn trưng bày gần 100 tác phẩm ảnh nghệ thuật.
Nhằm giới thiệu các giá trị văn hóa, lịch sử, tài nguyên du lịch và con người Bình Thuận.
Đến du khách trong và ngoài nước.
Triển lãm được tổ chức giúp người dân, đặc biệt là thế hệ trẻ.
Có cơ hội tiếp cận nhiều tư liệu, hiện vật quý giá để tìm hiểu.
Cảm nhận sâu sắc hơn về cốt cách, bản lĩnh, cuộc sống bình dị mà cao quý của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đây cũng là dịp động viên cán bộ, chiến sĩ các tầng lớp nhân dân.
Tích cực đẩy mạnh thực hiện hiệu quả học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống cách mạng và lòng yêu nước cho cán bộ nhân dân.
Đặc biệt là thế hệ trẻ trong công cuộc đổi mới, phát triển đất nước.
Triển lãm diễn ra đến hết ngày 15 tháng 6 tới.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.